Liên quan tới tình hình vận chuyển hàng hóa tại các cửa khẩu nơi biên giới, Bộ Công Thương vừa có công văn gửi các tỉnh biên giới phía Bắc về việc khôi phục lại các hoạt động thương mại hàng hóa biên giới.
Theo đó, Bộ Công Thương đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh biên giới phía Bắc thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc cho phép thực hiện hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa và vận chuyển hàng hóa theo quy định qua các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu chính, cửa khẩu phụ Tân Thanh, Cốc Nam, tỉnh Lạng Sơn, lối mở km 3+4, phường Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Trên cơ sở áp dụng nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong hoạt động xuất nhập khẩu và vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Với các cửa khẩu trên, nếu phía Trung Quốc đồng ý mở cửa trao đổi thì cần làm việc thống nhất quy trình kiểm soát, phòng chống dịch bệnh đối với phương tiện vận tải trực tiếp tham gia hoạt động xuất nhập khẩu.
Bộ Công Thương yêu cầu các địa phương trong quá trình thực hiện cần ưu tiên công tác phòng chống dịch bệnh, bảo đảm an toàn cho nhân dân và người lao động, không vì sức ép giải tỏa ùn tắc hàng hóa mà coi nhẹ các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với Bộ trong việc khuyến nghị các tỉnh, chủ hàng điều tiết nhịp độ đưa hàng lên biên giới.